Hội chợ quốc tế lần thứ 5 về công nghệ thí nghiệm, phân tích, chẩn đoán, dịch vụ và công nghệ sinh học.
Analytica năm 2017 chính thức khai mạc sáng nay tại Hà Nội.
Triển lãm do Cục Thông tin Khoa học và Công nghệ Quốc gia, Bộ Khoa học và Công nghệ.
Phối hợp với tổ chức IMAG Cộng hòa Liên bang Đức tổ chức.
Analytica Việt Nam 2017 là nơi trưng bày giới thiệu công nghệ, thiết bị, giải pháp công nghệ mới nhất.
Và dịch vụ trong lĩnh vực như công nghệ phân tích, đo lường và kiểm tra, quản lý chất lượng, công nghệ phòng thí nghiệm.
Khoa học sự sống và công nghệ sinh học.
Qua 4 lần tổ chức, Analytica được đánh giá là một trong những hình thức xúc tiến phát triển thị trường công nghệ cao.
Có vai trò quan trọng trong việc kết nối cung cầu công nghệ và thiết bị tiên tiến.
Giúp cho các tổ chức cá nhân có nhu cầu công nghệ cao, thiết bị hiện đại, giảm chi phí tìm kiếm.
Và được tiếp cận trực tiếp các nhà cung cấp nước ngoài, có điều kiện so sánh, lựa chọn.
Tránh được rủi ro trong quá trình giao dịch, mua bán thiết bị, chuyển giao công nghệ.
Triển lãm sẽ diễn ra trong 3 ngày, từ ngày 29 tháng 3 đến 31 tháng 3.
Với sự tham gia của hơn 120 doanh nghiệp đến từ các quốc gia trên thế giới.